UBND tp Hà Nội vừa có quyết định đồng ý việc lập quy hoạch chi tiết tỷ lệ 1 trên 500 dự án thí điểm khu nhà ở xã hội thành phố kết nối xanh, quy mô dân số dự kiến khoảng 11.000 người.
Khu nhà ở xã hội thành phố kết nối xanh Green Link City ở xã Tiên Dương, huyện Đông Anh với quy mô nghiên cứu lập quy hoạch khoảng 39,5 ha, quy mô dân số dự kiến khoảng 11.000 người.
Đây là khu đô thị dịch vụ thương mại và nhà ở với hạ tầng kỹ thuật đồng bộ và hiện đại, thân thiện với môi trường dành cho người thu nhập thấp.
Khu đô thị đầu tư xây dựng theo thứ tự ưu tiên: trường học, khu công viên cây xanh cảnh quan, thể dục thể thao và khu nhà ở.
Quá trình triển khai lập quy hoạch cho phép nghiên cứu tối đa hóa các chỉ tiêu quy hoạch trong khuôn khổ pháp luật cho phép, nâng cao hiệu quả sử dụng đất.